Tại thành phố Cần Thơ, Hội Nhà báo Việt Nam phối hợp với Ban Chỉ đạo Tây Nam Bộ tổ chức hội thảo báo chí tuyên truyền biển đảo và biên giới lãnh thổ vùng Tây Nam Bộ.
Tại hội thảo, lãnh đạo các bộ ngành của Trung ương đã thông tin đến các cơ quan báo chí khu vực Tây Nam Bộ về quốc phòng, an ninh biển đảo và biên giới lãnh thổ khu vực Tây Nam Bộ gắn với phát triển kinh tế biển.
Tình hình Campuchia và biên giới Campuchia Tây Nam Bộ, quá trình xây dựng biên giới hữu nghị, đoàn kết, phát triển và những giải pháp phát triển kinh tế xã hội tại khu vực, vai trò của báo chí với vấn đề tuyên truyền biển đảo, biên giới lãnh thổ và những vấn đề đang đặt ra với Tây Nam Bộ.
Từ đó đề xuất các giải pháp thiết thực cho các cơ quan báo chí trong tuyên truyền, góp phần bảo đảm sự ổn định chính trị, giữ vững chủ quyền lãnh thổ, thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội của khu vực Tây Nam Bộ.
Hội thảo còn là dịp để các cấp chính quyền, các cơ quan quản lý, định hướng báo chí, các nhà báo thảo luận, phân tích làm rõ thực trạng và những vấn đề đặt ra trong hoạt động thực tiễn báo chí, trong công tác tuyên truyền về biển đảo, biên giới lãnh thổ, chia sẻ kinh nghiệm tác nghiệp, nâng cao hơn nữa hiệu quả truyền thông, góp phần khẳng định mạnh mẽ quyết tâm của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta trong bảo vệ chủ quyền biên giới biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.